Với mục tiêu tạo sự hài lòng cho người dân và doanh nghiệp khi đến làm việc tại các cơ quan quản lý nhà nước, là mục tiêu động lực để ngày càng thu hút nhiều nhà đầu tư đến với Tuyên Quang.
Mời quý vị và các bạn cùng đón xem phóng sự Cải cách hành chính tạo sự hài lòng cho người dân và doanh nghiệp do Đài Phát thanh Truyền hình Tuyên Quang thực hiện.
Phóng sự được phát trong chuyên mục Trang địa phương, kênh truyền hình Nhân dân.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm được Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang chỉ đạo quyết liệt, đó là đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Trọng tâm của cải cách thủ tục hành chính là công khai các loại thủ tục và thời gian giải quyết các thủ tục hành chính.
Rút ngắn thời gian giải quyết công việc và hướng đến mục tiêu tạo sự hài lòng cho người dân và doanh nghiệp khi đến làm việc tại các cơ quan quản lý nhà nước.
Lấy cải cách thủ tục hành chính làm mục tiêu, động lực để ngày càng thu hút nhiều nhà đầu tư đến Tuyên Quang.
Tháng 11 năm 2015, Sở Tài nguyên và Môi trường đã triển khai hệ thống một cửa điện tử.
Các tổ chức cá nhân có thể nhắn tin, tra cứu thông tin về hồ sơ trên Internet để biết tiến độ giải quyết hồ sơ, thủ tục của mình.
Cơ chế quản lý, giải quyết thủ tục hành chính của nhà nước cũng đã có sự chuyển biến quan trọng từ mệnh lệnh sang phục vụ.
Đảm bảo cung cấp phổ biến thông tin phục vụ nhu cầu tra cứu thông tin của các doanh nghiệp và người dân về các lĩnh vực của ngành, thông tin về thủ tục hành chính, quy định của pháp luật về quản lý ngành, thông tin về giá đất, quy hoạch, kế hoạch, qua đó góp phần công khai minh bạch thông tin và tuyên truyền các hoạt động của ngành một cách thiết thực và hiệu quả.
Trong thời gian qua có một cái chuyển biến rất tích cực đối với các cơ quan quản lý nhà nước, đặc biệt hướng dẫn các cái thủ tục rồi là giải quyết nhanh.
Các cái thủ tục về hành chính giải quyết cho doanh nghiệp. Ví dụ như là hiện nay tôi thấy là như ví dụ như là việc đăng ký kinh doanh cho các doanh nghiệp mở các doanh nghiệp thì trước đây thì có thể là phải đến sở kế hoạch để làm các cái để đăng ký và hướng dẫn thủ tục tại sở kế hoạch, nhưng nay là đã chuyển biến như là đăng ký qua điện tử.
Cái việc chuyển biến giải quyết cho các doanh nghiệp cũng rất là rõ ràng, minh bạch hơn và thời gian.
Giải quyết rút ngắn nhanh hơn. Cái đó là một cái điều mà trước thì là cộng đồng doanh nghiệp cũng thấy là một cái đáng mừng.
Hiện nay tại Tuyên Quang đã có 42 cơ quan đơn vị thuộc hệ thống hành chính nhà nước áp dụng hệ thống quản lý chất lượng theo tiêu chuẩn quốc gia.
Việc áp dụng hệ thống này đã giúp cho các cơ quan cụ thể hóa quy trình giải quyết công việc trên nền các quy định chung về thủ tục hành chính của các bộ ngành trung ương và của tỉnh một cách khoa học, đúng luật.
Đối với Sở Tài nguyên Môi trường, khi áp dụng hệ thống này vào công tác quản lý đất đai, một số thủ tục hành chính đã và đang được giảm bớt thời gian thực hiện.
Một số quy trình không cần thiết cho các tổ chức cá nhân được loại bỏ mà vẫn đảm bảo đúng khung thời gian tối đa, tối thiểu trong Bộ Thủ tục Hành chính của Bộ Tài nguyên Môi trường.
Sở, ban ngành và Ủy ban nhân dân các huyện thành phố đã có mạng nội bộ với 1.842 trên 2.166 máy tính được kết nối Internet băng.
Rộng để khai thác và trao đổi thông tin. Hệ thống thư điện tử tỉnh đã được xây dựng và triển khai tới 100% các sở ban ngành, ủy ban nhân dân cấp huyện.
Với 322 hòm thư tập thể, 1.417 hòm thư cá nhân, 100% các sở ban ngành và Ủy ban nhân dân cấp huyện đã xây dựng trang tin điện tử.
Trên các trang thông tin điện tử, các văn bản quy phạm pháp luật của trung ương, của tỉnh được cập nhật liên tục, phong phú đã giúp người dân và doanh nghiệp nắm bắt kịp thời.
Và thực hiện một cách hiệu quả.

Không chỉ là thời gian, thái độ và trách nhiệm của mỗi cán bộ công chức, mà đến đó họ còn được tiếp cận hệ thống thông tin văn bản đầy đủ, chính xác.
Đã được niêm yết công khai về thủ tục hành chính, mức thu phí, lệ phí, tiến độ xử lý giải quyết công việc của đội ngũ cán bộ tại các cơ quan đơn vị.
Để tạo sự hài lòng cho người dân, cán bộ công chức các cơ quan quản lý nhà nước đã có sự đổi mới về chuẩn mực thực hiện văn hóa công sở.
Quy tắc ứng xử, kỷ luật kỷ cương hành chính, nhất là tác phong lề lối làm việc.
Tạo hình ảnh về những cán bộ công chức gần gũi, thân thiện.
Việc công khai, minh bạch và đơn giản hóa thủ tục hành chính ở các cơ quan quản lý nhà nước tại Tuyên Quang đã và đang nhận được sự đồng tình và ủng hộ của người dân.
Tôi thấy mọi người ở đây phong cách làm việc rất là nhiệt tình, nhất là lãnh đạo rất tận tâm là xuống thăm hỏi nhân dân, rất hài lòng mọi người.
Nhờ có sự chỉ đạo quyết liệt và sự quyết tâm của các cấp các ngành.
Mà công tác cải cách thủ tục hành chính ở Tuyên Quang.
Đã có những chuyển biến đáng kể.
Tuy nhiên hiện nay, tỷ lệ văn bản đi đến được chuyển hoàn toàn qua mạng trên tổng số các văn bản này giữa các cơ quan trong tỉnh chỉ đạt 20%.
Giữa Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố với các cơ quan bên ngoài địa phương chỉ có 5%.
Tỷ lệ này thực hiện trong nội bộ mỗi cơ quan tính trung bình là 50%.
Nguyên nhân là do Tuyên Quang chưa triển khai ứng dụng chứng thực điện tử và chữ ký số, chưa sử dụng đồng loạt phần mềm quản lý văn bản.
Chính vì vậy đã làm ảnh hưởng đến việc cập nhật thông tin mới, xử lý công việc cho người dân doanh nghiệp.
Điều này thể hiện qua kết quả công bố chỉ số PCI năm 2000.
Trong 10 chỉ số PCI thì Tuyên Quang có 3 chỉ số tăng không đáng kể, gồm chỉ số về chi phí thời gian, tính minh bạch và tính năng động.
Có hai chỉ số giảm, đó là chỉ số thiết chế pháp lý và hỗ trợ doanh nghiệp.
Chúng ta phải minh bạch được các cái thủ tục đầu tư và các cái thủ tục hành chính.
Hiện nay các thủ tục hành chính của chúng ta phải rà soát lại cho nó cập nhật với tất cả các văn bản mới nhất.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh phải công bố các thủ tục này làm căn cứ để cho các sở ban ngành thực hiện.
Hay như là trung tâm xúc tiến đầu tư là đơn vị hướng dẫn các doanh nghiệp.
Thì chúng tôi có được cái bộ thủ tục mà được Ủy ban tỉnh công bố.
Thì chúng tôi sẽ hướng dẫn công khai và hướng dẫn cho nhà đầu tư.
Thứ hai nữa là.
Chúng ta phải nâng cao được các cái cán bộ mà làm cái việc giải quyết thủ tục hành chính.
Và các cái cán bộ mà làm ở các cái bộ phận một cửa.
Là phải nâng cao cái kỹ năng phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Làm sao mà để ngay từ ban đầu đến thì người ta đã thấy có một cái không khí rất là niềm nở.
Người ta thấy cũng có sự yên tâm.
Thứ hai nữa là phải nâng cao về chuyên môn nghiệp vụ để làm sao mà nắm bắt chắc.
Hướng dẫn thật tốt và giải quyết nhanh nhất cho nhà đầu tư và người dân.
Để mà thu hút các doanh nghiệp đầu tư vào Tuyên Quang trong thời điểm này.
Tốt nhất thì các cấp chính quyền và lãnh đạo phải hành động thực tế quyết liệt hơn.
Tạo điều kiện và có một môi trường đầu tư vững chắc cho các nhà đầu tư.
Từ cái thủ tục hành chính bước đầu được cải thiện, thế nhưng chưa thực sự thông thoáng.
Từ những cán bộ tiếp cận dân và những cái thủ tục qua các khâu một cửa.
Đó, cái đó thực sự là làm với dân, vì dân và làm sao để cho các doanh nghiệp được cảm nhận được điều đó.
Người ta tin cậy, tin tưởng hoàn toàn. Và người ta cũng có một cái môi trường cạnh tranh lành mạnh.
Cái đó thì sẽ thu hút được các nhà đầu tư.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã ban hành kế hoạch số 42 về việc thực hiện khảo sát mức độ hài lòng của người dân, tổ chức.
Đối với sự phục vụ của.
Cơ quan hành chính nhà nước trên địa bàn tỉnh theo quyết định số 1383 của Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Về việc phê duyệt đề án xây dựng phương pháp đo lường sự hài lòng của người dân, tổ chức đối với sự phục vụ của cơ quan hành chính nhà nước.
Theo đó, Sở Nội vụ sẽ là cơ quan chủ trì thực hiện việc các bước tiến hành điều tra xã hội học.
Để xác định chỉ số hài lòng về sự phục vụ hành chính trong tiếp cận dịch vụ, thủ tục hành chính.
Sự phục vụ của công chức, kết quả giải quyết công việc của cơ quan hành chính nhà nước.
Việc điều tra xã hội học được thực hiện bằng hình thức phát phiếu khảo sát đối với các giao dịch đã được thực hiện của 6 dịch vụ hành chính trong năm 2000.
Các đơn vị thực hiện khảo sát là các đơn vị hành chính nhà nước cấp tỉnh, cấp huyện và việc khảo sát được thực hiện từ tháng 7 năm 2000.
Qua khảo sát đo lường sự hài lòng của người dân, tổ chức đối với sự phục vụ của các cơ quan hành chính nhà nước.
Nhằm đánh giá khách quan chất lượng cung cấp dịch vụ hành chính công của các cơ quan hành chính nhà nước.
Thông qua đó.
Các cơ quan hành chính nhà nước nắm bắt được yêu cầu, mong muốn của người dân, tổ chức để có những biện pháp cải thiện chất lượng phục vụ.
Và cung cấp dịch vụ của mình nhằm nâng cao sự hài lòng và lợi ích của người dân, tổ chức.
Từ đó thu thập thông tin, làm căn cứ đề ra các giải pháp cải thiện, nâng cao chất lượng cung cấp dịch vụ hành chính công của các cơ quan hành chính nhà nước.
Người dân và doanh nghiệp đang kỳ vọng kế hoạch số 42 của Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ tạo bước chuyển mới trong tác phong, lề lối làm việc.
Của đội ngũ cán bộ công chức các cơ quan quản lý nhà nước, xây dựng hình ảnh những cán bộ gần gũi, thân thiện, hết lòng phục vụ để tạo sự hài lòng cho người dân và doanh nghiệp khi đến làm việc.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phóng sự cải cách hành chính tạo sự hài lòng cho người dân và doanh nghiệp do Đài Phát thanh Truyền hình Tuyên Quang thực hiện.
Phóng sự được phát trong chuyên mục Trang địa phương, kênh truyền hình Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn và xin kính chào tạm biệt.
phóng sự được phát trong chuyên mục trang địa phương kênh truyền hình nhân dân cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn và xin kính chào tạm biệt